Ngày hôm qua, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.948 ca mắc mới.
Tăng 2.092 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố.
Hà Nội đã bước qua con số 2.000 ca trong một ngày.
Và vẫn là địa phương có số ca mắc cao nhất trong cả nước.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, các kháng thể sẽ suy giảm theo thời gian.
Khả năng sinh miễn dịch của một số loại vaccine cho thấy là các kháng thể sẽ tồn tại ít nhất là 6 tháng.
Mặc dù vaccine có thể mất khả năng bảo vệ chống lại việc nhiễm virus SARS-CoV-2 theo thời gian.
Nhưng khả năng bảo vệ chống lại bệnh nặng thì vẫn được duy trì lâu dài.
Việc tiêm liều bổ sung và liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín là cần thiết.
Trong đó, liều nhắc lại được sử dụng cho những người đã hoàn thành đủ số mũi tiêm cơ bản.
Nhằm khôi phục hiệu quả của vaccine.
Liều bổ sung dành cho những người mà tỷ lệ đáp ứng miễn dịch được coi là không đủ.
Sau khi đã tiêm đủ số mũi tiêm của liều cơ bản nhằm tối ưu hóa hoặc tăng cường đáp ứng miễn dịch.
Để thiết lập mức hiệu quả bảo vệ đủ để chống lại vaccine, đủ để chống lại virus COVID-19.